Tại xã Nhơn Hưng, huyện Tịnh Biên, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi An Giang đã tiến hành xả lũ đầu nguồn tại hai đập tràn kiểm soát lũ sông Cửu Long và vùng Tứ Giác Long Xuyên là Tha La và Trà Sư.
Ông Trần Thiện Phương, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi An Giang cho biết, hiện mực nước lũ sông Cửu Long ở mức báo động 1. Cụ thể, ngay thời điểm xả lũ, nước ngoài đập xả Tha La là 2,99 m, trong đập là 1,98 m, cao hơn so với cùng kỳ năm ngoái là 1,07 m ngoài đập và 0,49 m trong đập.
Chênh lệch cột nước là 1,01 m. Đập Trà Sư, mực nước ngoài đập đạt 2,97 m, trong đập là 2,05 m.
So với cùng kỳ năm ngoái, trong đập là 0,36 m, ngoài đê là 1,12 m, chênh lệch cột nước là 0,92 m.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn An Giang, ngày 22 tháng 9, mực nước tại các trạm đầu nguồn đo được như sau.
Tại Tân Châu, lũ đạt mức 3,30 m, cao hơn so với cùng kỳ năm 2016 là 0,33 m.
Tại Châu Đốc, lũ đạt mức là 2,96 m so với cùng kỳ năm 2016, cao hơn là 0,37 m.
Dự báo mực nước cao nhất đầu nguồn sông Cửu Long.
Khu vực hạ nguồn, khu vực nội đồng Tứ Giác Long Xuyên những ngày tới sẽ tiếp tục lên nhanh và có những diễn biến bất thường.
Để bảo vệ an toàn cho người và tài sản của người dân vùng hạ du trong quá trình mở đập xả lũ.
Các địa phương liên quan có nhu cầu đóng đập để bảo vệ an toàn đê bao tiểu vùng.
Thì báo ngay về Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh An Giang để có hướng xử lý kịp thời.